Chiều nay ngày 7 tháng 7, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương và đoàn kiểm tra 469 của Bộ Chính trị đã đến làm việc, thăm.
Và tặng quà các gia đình chính sách nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ tại Cao Bằng.
Hội nghị đã tiến hành thảo luận, trao đổi ý kiến về những nội dung báo cáo kiểm tra nêu ra.
Trong đó, nhấn mạnh những thuận lợi khó khăn của công tác bố trí cán bộ không phải người địa phương.
Quy hoạch cán bộ cấp xã tại tỉnh Cao Bằng.
Kết luận hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao tinh thần nghiêm túc, thẳng thắn.
Trách nhiệm xây dựng của Tỉnh ủy Cao Bằng khi chấp hành quyết định kiểm tra của Bộ Chính trị.
Đồng thời nhấn mạnh vai trò quan trọng của việc kiểm tra công tác tổ chức cán bộ tại địa phương.
Đây vừa là dịp đánh giá lại việc triển khai các quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ tại địa phương.
Từ đó bổ sung sửa đổi sao cho phù hợp với thực tiễn.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị Cao Bằng tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, là nơi sản.
Sinh ra nhiều cán bộ cấp cao từ địa phương đến trung ương trong các thời kỳ. Ngay sau buổi làm việc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng và đoàn công tác đi thăm tặng quà hai gia đình thương binh liệt sĩ tiêu biểu tại thành phố Cao Bằng.